Trong ngày làm việc hôm nay tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, xung quanh các quy định trong dự thảo luật đặc xá sửa đổi, nhiều ý kiến đề nghị cần có một số điều chỉnh cụ thể hơn.
Một số ý kiến đề nghị mở rộng phạm vi sửa đổi để luật này quy định thảo luật sự kiện trọng đại của đất nước gồm những sự kiện nào. Đa số các đại biểu nhận định, sau khi Quốc hội cho ý kiến về dự luật này tại kỳ họp trước, cơ quan chủ trì soạn thảo là Bộ Công an đã tiếp thu nghiêm túc các ý kiến của đại biểu và điều chỉnh trong dự thảo lần này. Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thức quy định đặc xá giết người nước ngoài điều 19 phạm.
Các ý kiến đều tán thành với các quy định trong dự thảo luật đặc xá sửa đổi về thời điểm xét đặc xá và đối tượng được đặc xá.
Đặc biệt, nhiều ý kiến đánh giá cao quy định xem xét đề nghị đặc xá đối với người bị kết án phạt tù về các tội phạm tham nhũng hoặc một số tội phạm khác sau khi họ thực hiện xong nghĩa vụ trả lại tài sản, bồi thường thiệt hại.
Tôi thấy là quy định như thế này thì chặt chẽ và nghiêm minh đối với cái tội tham nhũng.
Nhưng mà có điều.
Tội phạm khác.
Tội phạm khác thì nói rằng là bồi thường và trả lại một phần tài sản.
Thế thì một phần tài sản ở đây là không biết là bao nhiêu.
Thế cho nên tôi đề nghị là chú ý về vấn đề cái phần tài sản là bao nhiêu.
Ở một góc độ khác, có ý kiến đề nghị cân nhắc xem xét đề nghị đặc xá với trường hợp phụ nữ đang có thai hoặc có con dưới 30.

Hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn, bản thân là lao động duy nhất trong gia đình.
Có xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã nơi gia đình người đó cư trú.
Đặc biệt là cái lao động duy nhất thì tôi cho rằng cái quy định này nó rất là dễ bị lạm dụng trong thực tiễn.
Tại vì thực chất mà đánh giá cái lao động duy nhất hiện nay, báo cáo các đại biểu là rất là khó và dễ bị lạm dụng.
Tại vì đánh giá cái lao động duy nhất hiện nay thì nếu mà từ gốc thì là chỉ có cái xác nhận của chính quyền địa phương.
Và cái lao động duy nhất thì nó rất là dễ bị lạm dụng.
Cái thứ hai là trong thực tiễn mà khi chúng tôi mà làm những cái đặc xá thì chúng tôi thấy có nhiều cái trường hợp.
Nhất là cái trường hợp nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nhiều cái đối tượng mặc dù đang được hoãn thi hành án như thế nhưng mà vẫn có tiếp tục có những cái hành vi phạm tội.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề khác của dự thảo luật.
Như một số tội danh không xét đề nghị đặc xá, thẩm quyền tiến hành đặc xá.
Chiều nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6 dưới sự điều hành.
Của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Trong tờ trình, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Sau hơn 8 năm thi hành luật thi hành án hình sự năm 2010, công tác thi hành án hình sự đã được tổ chức thực hiện đạt hiệu quả cao, bảo đảm sự.
Minh của pháp luật và thực hiện chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta trong giáo dục cải tạo người phạm tội.
Bên cạnh kết quả đạt được, luật này đã bộc lộ những bất cập, hạn chế, một số quy định đã không còn phù hợp với tình hình thực tiễn.
Đặc biệt, từ năm 2013, Quốc hội đã thông qua hiến pháp mới và nhiều bộ luật, luật có nội dung liên quan đến thi hành án hình sự.
Nên các quy định của luật thi hành án hình sự hiện hành không bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất với quy định của hiến pháp và pháp luật có liên quan.
Do đó, việc sửa đổi luật thi hành án hình sự năm 2010 là yêu cầu cấp thiết.
Việc sửa đổi các quy định của luật thi hành án hình sự để cụ thể hóa các quy định hiến pháp năm 2013 nhằm bảo đảm thực thi quyền của người đang chấp hành án.
Cùng với đó, việc Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi năm 2017 và Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015 đã bổ sung các quy định về trách nhiệm hình sự của pháp nhân thương mại.
Quy định về tha tù trước thời hạn có điều kiện.
sửa đổi quy định liên quan đến các quy định về trách nhiệm hình sự của pháp nhân thương mại
Giam giữ, án treo, biện pháp giáo dục tại xã, phường, thị trấn.
Do vậy, cần bổ sung các quy định về việc thi hành các bản án, quyết định của tòa án có hiệu lực pháp luật đối với pháp nhân thương mại phạm tội.
Quy định về thi hành quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện của tòa án và các quy định khác có liên quan trong việc quản lý người được tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Về nghĩa vụ của người chấp hành án cải tạo không giam giữ, người được hưởng án treo.
Việc lao động phục vụ cộng đồng của người chấp hành án cải tạo không giam giữ.
Thi hành biện pháp tư pháp đối với người dưới 18 tuổi trong luật thi hành án hình sự để bảo đảm tính thống nhất của luật thi hành án hình sự với hệ thống pháp luật của nhà nước ta.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nêu rõ, việc xây dựng dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Bảo đảm sự nghiêm minh của bản án, quyết định của tòa án, tính thống nhất của chính sách hình sự và thể hiện tính nhân đạo.
Kết hợp trừng trị và giáo dục cải tạo người phạm tội, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đề cao hiệu quả phòng ngừa và tính hướng thiện trong việc xử lý người phạm tội.
Bảo vệ quyền con người, quyền công dân, bảo vệ lợi ích của tổ chức cá nhân.
Sau khi nghe trình bày tờ trình, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Nội dung báo cáo thẩm tra cho biết, đa số các ý kiến đều tán thành với đề nghị của chính phủ.
Đổi tên thành Luật thi hành án hình sự sửa đổi, cũng như đồng tình với sự cần thiết phải xây dựng dự án luật sửa đổi lần này.
Cũng trong chiều nay tại hội trường Quốc hội tiếp tục phiên thảo luận về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật chăn nuôi.
Trước khi Quốc hội thảo luận về dự án luật chăn nuôi, các đại biểu Quốc hội đã được nghe chủ nhiệm Ủy ban khoa học.
Công nghệ và Môi trường Phan Xuân Dũng báo cáo giải trình tiếp thu về dự án luật trên.
Theo chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường Phan Xuân Dũng.
Tại phiên họp thứ 26, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề lớn trong việc tiếp thu.
Chỉnh lý dự thảo luật chăn nuôi theo ý kiến góp ý của đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Dự thảo luật cũng đã được gửi xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội.
Và đã có 61 trên 63 đoàn đại biểu Quốc hội gửi báo cáo góp ý về dự thảo luật.
Tại phiên thảo luận chiều nay, vẫn có nhiều đại biểu cho ý kiến về một số nội dung, quy định cụ thể.
Như nhập khẩu động vật nuôi, xử lý chất thải vật nuôi, sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Hay xử lý vi phạm về chất lượng thức ăn chăn nuôi.
Một số quy định về cấm nhập khẩu đối với chăn nuôi như trên là chưa đầy đủ.
Vì trong thời gian qua, Việt Nam nhập khẩu một số vật nuôi có tác hại đến môi trường sống.
Môi trường sản xuất như là nhập khẩu con ốc bươu vàng.
Hậu quả là nhiều nơi ốc bươu vàng phá hoại mùa màng các cái cánh đồng sản xuất lúa.
Tôi đề nghị thêm một cái khoản cấm nữa để có cơ sở pháp lý quản lý chặt chẽ hơn đối tượng.
Những cái vật nuôi nguy hại này đó là cấm nhập khẩu vật nuôi có tác hại đến môi trường sản xuất, môi trường sống.
Trong khi đó, khi góp ý về các quy định liên quan đến xử lý chất thải vật nuôi.
Đại biểu Trần Đình Gia, đoàn Hà Tĩnh chỉ ra nhiều điểm bất cập.
Trong thực tiễn chăn nuôi thì có nhiều chủ sở hữu trang trại chăn nuôi không trực tiếp tổ chức chăn nuôi mà cho người khác thuê để tổ chức chăn nuôi.
Nếu quy định trách nhiệm về xử lý chất thải rắn trong chăn nuôi cho chủ sở hữu trang trại.
Thì việc này khó thực hiện bởi vì chủ trang trại không trực tiếp tổ chức chăn nuôi.
Thứ hai là trong thực tế thì có nhiều cái doanh nghiệp, nhiều tập đoàn tổ chức chăn nuôi.
Bằng hình thức là cung cấp giống, thức ăn, thuốc bảo vệ thực vật cho các cái chủ chăn nuôi.
Theo hình thức nuôi gia công. Nếu quy định như thế này thì việc trách nhiệm xử lý chất thải chăn nuôi.
Đổ dồn cho người nuôi gia công mà những người thực sự chủ sở hữu các vật nuôi thì không có trách nhiệm xử lý.
Liên quan đến quy định xử lý thức ăn chăn nuôi vi phạm chất lượng, đại biểu Nguyễn Thanh Thủy.
Đoàn Hậu Giang cho rằng cần điều chỉnh để tránh tình trạng tùy nghi xử lý trong áp dụng. Tôi hoàn toàn tán thành việc xây dựng luật chăn nuôi theo hướng tiếp cận trên và xin đóng góp bổ sung một số.
Thức ăn chăn nuôi vi phạm chất lượng có thể được xử lý theo các hình thức cải chính.
Thông tin, tái chế.
Chuyển đổi mục đích sử dụng, tái xuất, tiêu hủy.
Theo tôi, phải thay cụm từ có thể bị xử lý bằng cụm từ phải bị xử lý để bảo đảm thực hiện được nghiêm minh.
Rõ ràng trong từng điều khoản thi hành của luật.
Việc quy định có thể bị xử lý sẽ dẫn đến tùy nghi trong áp dụng, sẽ tạo kẽ hở trong xử lý vi phạm.
Giải trình một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Xuân Cường đánh giá các ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội rất xác đáng.
Trách nhiệm xuất phát từ tình hình thực tế tại các địa phương.
Bộ sẽ tập hợp lại toàn bộ ý kiến của các đại biểu.
Ý kiến nào hợp lý cần phải tiếp thu thì sẽ tiến hành khẩn trương.
Ý kiến nào không tiếp thu thì Bộ sẽ có sự giải trình cụ thể tới các đại biểu.
Thưa quý vị và các bạn, sau phát biểu dậy sóng nghị trường của đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng.
Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Xung quanh những số liệu đánh giá chưa đúng về chất lượng công tác điều tra.
Xử lý tội phạm của lực lượng công an đã gây dư luận nhiều chiều trong xã hội.
Ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Một lần nữa chúng tôi khẳng định những thông tin số liệu mà đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đưa ra là không đúng.
Đó là những con số mà đại biểu tự tính toán, có tính chất suy diễn và quy chụp.
Vào ngày 5 tháng 11, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã thay mặt.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương ký văn bản gửi Đảng đoàn Quốc hội.
Kiến nghị về một số đánh giá chưa chính xác của đại biểu Lưu Bình Nhưỡng.
Liên quan đến hoạt động điều tra, xử lý tội phạm gây dư luận không tốt.
Tại nghị trường, trong phiên chất vấn ngày 31 tháng 10, đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng.
Đã đưa ra một số số liệu liên quan đến đánh giá chưa đúng về chất lượng công tác điều tra.
Xử lý tội phạm của lực lượng công an, với nhận định vi phạm của cơ quan điều tra là rất.
Khủng khiếp, không thụ lý tin tố giác 94%, chậm gửi quyết định cho Viện Kiểm sát 86.
Xử lý tin tố giác quá hạn 99,76%, vi phạm tống đạt 100.
Khi trả lời báo chí về việc trên, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng vẫn khẳng định.
Tôi không nhầm lẫn bất kỳ một số liệu nào. Tôi chịu trách nhiệm trước Đảng.
Trước nhân dân, trước Quốc hội, trước cử tri về tất cả những vấn đề tôi phát biểu.
Và số phần trăm tôi chia.
Trên không gian mạng ngày 3 tháng 11 năm 2018, tài khoản Facebook có tên Lưu Bình Nhưỡng.
Tự giới thiệu là đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng ban dân nguyện.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đăng tải bài viết về vấn đề trên.
Trong đó có đưa ra đánh giá tiêu cực về ngành công an, đồng thời khẳng định.
Phát biểu của mình là hoàn toàn chính xác và kêu gọi cộng đồng mạng.
Cử tri cả nước biết để cùng chia sẻ.
Lợi dụng vấn đề trên, các trang mạng, blog và nhiều tài khoản Facebook có nội dung phản động.
Đã phát tán, đăng nhiều video clip, bài viết công kích, bôi nhọ lực lượng công an.
Thu hút nhiều lượt theo dõi, bình luận tiêu cực, gây dư luận xấu.
Những ý kiến của các đại biểu Quốc hội luôn được Đảng ủy Công an Trung ương trân trọng.
Mong muốn đóng góp cho lực lượng công an khắc phục những vấn đề còn tồn tại.
Thiếu sót để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự hết sức khó khăn, phức tạp hiện nay.
Tuy nhiên, các ý kiến đánh giá cần khách quan, thận trọng vì đây là hoạt động.
Của cả một lực lượng không chỉ nhìn ở khía cạnh tiêu cực mà cần đánh giá tổng thể.
Để cử tri và nhân dân cả nước hiểu đúng vấn đề.
Trong thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò, nhiệm vụ.
Phối hợp các cấp các ngành đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Làm thất bại âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Đã đấu tranh làm giảm hai.
Tỷ lệ điều tra, khám phá án đạt 81,33%, vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Triệt phá nhiều băng ổ nhóm tội phạm, khẩn trương điều tra làm rõ.
Các vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Chất lượng công tác điều tra tiếp tục được nâng lên, chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động điều tra được bảo đảm, kiểm soát, tuân theo pháp luật.
Hạn chế tình trạng oan, sai, bức cung, nhục hình.
Như vậy phải khẳng định tình hình an ninh trật tự của nước ta.
Tiếp tục được giữ vững.
Công tác phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Tiếp tục có chuyển biến theo chiều hướng tốt hơn.
Đây là sự cố gắng, nỗ lực rất lớn của chính phủ, các cấp, các ngành.
Nhất là ý chí quyết tâm, sự hy sinh gian khổ của lực lượng công an nhân dân.
Trong bối cảnh tình hình đang phức tạp như hiện nay.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2018 đã có 7 cán bộ, chiến sĩ công an hy sinh.
Đồng chí bị thương, 37 đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Về các số liệu liên quan việc nhận định đánh giá chưa đúng của đại biểu Lưu Bình Nhưỡng.
Bộ Công an đã kiểm tra lại và có thông tin cụ thể.
Tính trong 12 tháng báo cáo Quốc hội từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến 30 tháng 9 năm 2017.
Các cơ quan điều tra đã tiếp nhận và giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố tăng 4,57% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân tiếp nhận và giải quyết là 118.731 tin, chiếm 98,83%.
Còn lại là tin báo, tố giác tội phạm do các cơ quan khác tiếp nhận và giải quyết.
Như cơ quan điều tra Quân đội Nhân dân, cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cơ quan khác được giao tiến hành một số hoạt động điều tra như hải quan, cảnh sát biển, kiểm lâm, v.v.
Tổng số tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố đã giải quyết là 104.767, tỷ lệ giải quyết đạt 87,4%.
So với tổng thể chung số tin báo, tố giác tội phạm đã thụ lý, giải quyết thì những vi phạm trên chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Cụ thể là số tin báo tố giác không thụ lý theo đúng quy định của cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân là.
82 trong tổng số 118.731 tin.
Chiếm tỷ lệ 0,.
Số tin báo tố giác tội phạm, kiến nghị khởi tố đã giải quyết nhưng chậm gửi quyết định giải quyết cho Viện Kiểm sát của cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân.
Là 37 trong tổng số 118.731 tin, chiếm 0,.
Số tin báo, tố giác xử lý quá hạn của cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân là ba.
Trong tổng số 118.731 tin.
Chiếm tỷ lệ 2,4.
Số lần vi phạm trong việc gửi, tống đạt, thông báo, niêm yết các lệnh, quyết định áp dụng, thay đổi, hủy bỏ các biện pháp ngăn chặn của cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân là 33, chiếm tỷ lệ 0.
Như vậy, số liệu đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng là tự tính để đưa ra các con số báo cáo trước Quốc hội.
Đây là những số liệu hoàn toàn không đúng, có tính chất suy diễn.
Quy chụp, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Do đó, Đảng ủy Công an Trung ương kiến nghị Chủ tịch Quốc hội có ý kiến kết luận về những nội dung trên để thông báo trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Kiến nghị Đảng đoàn Quốc hội yêu cầu đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đính chính lại những nhận định đánh giá liên quan đến số liệu trên.
Và không có các lời nói, hoạt động làm phức tạp thêm tình hình.
Đồng thời có hình thức xử lý vi phạm có liên quan đến việc phát.
Ngôn và đánh giá, nhận định tình hình gây dư luận xấu.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc thống nhất một số nội dung quan trọng.
Sửa đổi bổ sung quy định số 72 ngày 24 tháng 2 năm 2018 của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chủ trì buổi làm việc.
Thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành và tổ chức triển khai.
Thực hiện đề án số 08 ngày 10 tháng 8 năm 2018 về kiện toàn tổ chức Đảng và cấp ủy trong Công an Nhân dân.
Ban hành kế hoạch bổ sung, sửa đổi quy định số 72 ngày 24 tháng 2 năm 2017 của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng.
Trong Công an Nhân dân. Trên cơ sở đó, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an Nhân dân đã chủ động.
Nghiên cứu, xây dựng dự thảo, xin ý kiến cấp ủy công an các đơn vị địa phương và trao đổi thống nhất với Ban Tổ chức Trung ương.
Về các nội dung sửa đổi, bổ sung quy định 72 của Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, hai bên đã tiến hành thảo luận, đưa ra ý kiến về một số nội dung trọng tâm, bổ sung, sửa đổi quy định số 72.
Như việc lập tổ chức đảng nơi có đặc điểm riêng, không tương ứng với tổ chức của Công an Nhân dân.
Lập tri bộ công an xã và cơ cấu đồng chí trưởng công an xã tham gia cấp ủy địa phương.
Bổ sung nội dung quy định về số lượng cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân, trừ cấp Đảng ủy Công an Trung ương.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Đảng ủy bộ phận, cơ quan chính trị trong Công an Nhân dân.
Cơ quan giúp việc cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Việc thực hiện mối quan hệ giữa cấp ủy công an và cấp ủy địa phương khi luân chuyển, điều động.
Bổ nhiệm đồng chí giám đốc công an tỉnh, trưởng công an cấp huyện, trưởng công an cấp xã.
Đồng thời chỉ định tham gia cấp ủy địa phương và chỉ định tham gia cấp ủy công an địa phương giữa hai nhiệm kỳ đại hội.
Hôm nay, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam và Bộ Quốc phòng Việt Nam đã ký thỏa thuận bàn giao 13,7 ha diện tích đất.
Đã xử lý cho Bộ Giao thông Vận tải quản lý để phục vụ cho việc mở rộng sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Buổi lễ cũng đã đánh dấu hoàn thành dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại Đà Nẵng kéo dài 6 năm qua với kinh phí 110 triệu đô la.
Bắt đầu triển khai từ tháng 8 năm 2012, dự án đã xử lý thành công hơn 90.000 mét khối đất trầm tích ô nhiễm.
Bằng phương pháp khử hấp thụ nhiệt và cô lập an toàn 50.000 mét khối đất trầm tích nhiễm dioxin nồng độ thấp.
Qua các giai đoạn thực hiện, đến nay tổng 32,4.
Hecta đất đã được bàn giao, phục vụ việc mở rộng sân bay quốc tế Đà Nẵng và phát triển kinh tế xã hội của người dân địa phương. Ngày hôm nay cũng là cái ngày đánh dấu sân bay Đà Nẵng sẽ không còn cái tên là điểm nóng dioxin, là cái ngày mà người dân Đà Nẵng có thể yên tâm vì sức khỏe của họ không bị tàn phá bởi những chất độc tồn tại, tồn lưu sau chiến tranh. Cũng là cái ngày.
Nẵng và thành phố Đà Nẵng nhận được những diện tích đất để phát triển kinh tế xã hội.
Những kết quả ấy không lớn, nhỏ bé thôi, nhưng mà nó đóng góp rất to lớn vào cái sự phát triển chung của một cái đất nước Việt Nam.
Của một thành phố Đà Nẵng sạch và đáng sống, ngày càng đáng sống hơn.
Sau thành công của dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại điểm nóng sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Chính phủ Hoa Kỳ cam kết sẽ tiếp tục hợp tác với chính phủ Việt Nam trong các dự án tiếp theo nhằm khắc phục những hậu quả sau chiến tranh. The next step is for us to formally launch our dioxin remediation.
Project at Bien Hoa Air Base outside of Ho.
Các bước tiếp theo của chúng tôi bao gồm việc hai bên sẽ sớm khởi động dự án xử lý ô nhiễm chất độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Không chỉ thế, Hoa Kỳ còn cam kết với Việt Nam giải quyết trong nhiều lĩnh vực khác về nhân đạo và khắc phục hậu quả chiến tranh để lại.
Đặc biệt trong việc rà phá bom mìn chưa nổ ở Quảng Trị, đồng thời hỗ trợ những người khuyết tật ở Việt Nam.
Cũng như tìm kiếm thông tin binh sĩ mất tích của hai bên trong thời gian chiến tranh. Continue our work to clean up unexploded ordnance in places in Vietnam, including in Quảng Trị province.
Kết quả của dự án đã đánh dấu cột mốc quan trọng trong quan hệ song phương giữa hai chính phủ Việt Nam Hoa Kỳ.
Đáp ứng sự mong mỏi của nhân dân Việt Nam về một môi trường sống không còn bị ô nhiễm chất hóa học dioxin.
Đồng thời hướng đến một tương lai hợp tác tốt đẹp, bền vững giữa hai quốc gia trong việc xây dựng mối quan hệ hòa bình, hữu nghị.
Chiều nay, Bộ Tư lệnh Binh chủng Hóa học đã phối hợp với Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh.
Bảo tàng Hóa học và Bảo tàng Đà Nẵng tổ chức khai mạc triển lãm Hồi sinh những vùng đất chết.
Triển lãm đã giới thiệu đến công chúng gần 200 hình ảnh hiện vật liên quan đến chiến tranh hóa học tại Việt Nam.
Và công tác khắc phục hậu quả bom mìn, chất độc hóa học tồn dư sau chiến tranh, khắc phục sự cố ô nhiễm môi trường.
Góp phần cùng cả nước và bạn bè quốc tế chung tay làm sạch môi trường, bảo vệ sức khỏe cộng đồng, ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi lễ, Bộ Tư lệnh Binh chủng Hóa học cũng đã ký kết với Hội nạn nhân chất độc màu da cam Việt Nam.
Chương trình phối hợp hoạt động vì nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Tin an ninh trật tự, không chấp hành mệnh lệnh, thậm chí đối tượng còn tông xe vào một đồng chí cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Gây thương tích. Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã tạm giữ Điền Hòa Nhật Bảo, 23 tuổi để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày 5 tháng 11, Bảo điều khiển xe máy chở theo vợ.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường Nguyễn Trãi và đường Tô Hiệu, Bảo cho xe vượt đèn đỏ.
Thế vậy tổ tuần tra của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng Bảo không chấp hành mà điều khiển xe chạy và tông vào đồng chí Nguyễn Công Thái.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đang làm nhiệm vụ bị thương nhẹ. Ngay sau đó thì Bảo đã bị người dân và tổ công tác bắt giữ.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng, hai chị em ruột gồm Trần Thị Trúc Ly, 27 tuổi.
Và em là Trần Văn Để, 25 tuổi, vừa bị công an huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, trên quốc lộ 61 đoạn thuộc xã Thạnh Hòa, công an huyện Phụng Hiệp.
Đã bắt quả tang Ly đang tàng trữ một bịch ni lông bên trong chứa các hạt tinh thể nghi là ma túy.
Qua đấu tranh với Ly, cơ quan công an tiếp tục kiểm tra phòng trọ của Để thuê.
Phát hiện thêm 7 bịch ni lông có chứa các hạt tinh thể nghi là ma túy, 4 viên nén nghi là ma túy.
Một gói giấy có chứa cần sa khô, một cân tiểu ly, nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Một khẩu súng ngắn tháo rời không đạn và hai dao tự chế.
Kg cá thể động vật hoang dã đã được hạt kiểm lâm huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Cùng lực lượng chức năng thả về với môi trường tự nhiên tại khu vực rừng tràm thuộc xã Tân Tuyến vào ngày hôm nay.
Ngày 6 tháng 11 tại khu vực xã Lương An Trà, huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
lực lượng công an đã phát hiện xe máy biển kiểm soát sáu mươi hai b một trăm mười ba nghìn một trăm sáu mươi ba
13163 do Nguyễn Quốc Việt trú tại xã Tân Hòa Thành.
Huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 61 kg rắn các loại như rắn hổ ngựa, rắn di voi, rắn hổ hành, rắn chung và chăn.
Đây là những loại rắn thuộc nhóm động vật hoang dã xếp vào nhóm 2B không gây độc hại.
Qua kiểm tra, Nguyễn Quốc Việt không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số rắn trên.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ và bàn giao cho hạt kiểm lâm huyện Tri Tôn để tiến hành điều tra xử lý.

Sở đang có hành vi bơm xả nước thải không qua xử lý ra môi trường vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bến Tre phát hiện và bắt quả tang.
Cơ sở đang có hành vi trên là hộ kinh doanh Nam Vương ở khu phố 3 thị trấn Bình Đại, huyện Bình Đại, do ông Lâm Thanh Nhã làm chủ nhưng ủy quyền cho ông Nguyễn Thế Vương làm đại diện.
Cơ sở này chuyên sản xuất mua bán các mặt hàng khô thủy sản các loại.
Mặc dù cơ sở đã xây dựng hệ thống xử lý nước thải, nhưng tại thời điểm kiểm tra không được vận hành theo quy định, toàn bộ nước thải chưa qua xử lý được bơm trực tiếp ra kênh Ba Nhật, trung bình 29 mét khối một ngày đêm, làm ô nhiễm nghiêm trọng môi trường xung quanh.